Thông tin đáng chú ý từ Nghệ An.
Mưa lũ kéo dài những ngày qua đã làm xuất hiện một vết nứt dài khoảng 20 mét.
Tại xã Bảo Nam, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Hơn 52 hộ dân trong vùng nguy hiểm đã được sơ tán về trường mầm non để tránh trú.
Theo chính quyền địa phương, đây là vết nứt cũ trên núi phía sau bản.
Sau đợt mưa lớn những ngày qua, vết nứt lớn dần kéo dài gần 700 mét.
Chạy qua bản Nam Tiến 2, xã Bảo Nam, ảnh hưởng đến 52 nhà dân.
Lãnh đạo huyện Kỳ Sơn cũng cho biết khu vực xã Nam Tiến.
Nơi xuất hiện vết nứt vẫn đang bị cô lập do sạt lở đất đá.
Hiện còn hàng trăm hộ dân bị cô lập, địa phương đang cố gắng thông đường.
Để tiếp cận các điểm này.
Đến thời điểm này, tỉnh Nghệ An đã ghi nhận hai người chết do mưa lũ gây ra.
Hàng trăm điểm sạt lở lớn nhỏ trên các tuyến giao thông.
Phải đóng quốc lộ 48E tại 3 điểm do mưa lũ sạt lở.
Một số nhà dân bị sạt, sập nước vào.
Hàng trăm hecta hoa màu, diện tích nuôi trồng thủy sản bị ngập nước.
Sau nhiều vụ cháy xảy ra ở một số địa phương trên cả nước gây tổn thất nghiêm trọng.
Công an tỉnh Bình Dương đồng loạt ra quân tiến hành tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Tiến hành kiểm tra 128 cơ sở thì có tới 70 cơ sở bị xử phạt với số tiền 980 triệu đồng.
Từ 15 h ngày 9 tháng 9, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương đồng loạt ra quân.
Tiến hành tổng kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tập trung nhất là các quán bar, karaoke, cà phê nhạc, nhà hàng ăn uống.
Lực lượng đã tổ chức tuyên truyền hướng dẫn kiểm tra 128 cơ sở kinh doanh karaoke, nhà hàng, massage trên địa bàn tỉnh.
Xử phạt vi phạm hành chính 70 cơ sở với tổng số tiền hơn 980 triệu đồng.
Tạm đình chỉ hoạt động 8 cơ sở.
Đã tổ chức đăng phát hàng chục tin bài phóng sự tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đối với loại hình karaoke trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Dù ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ.
Nhưng nhìn ở một góc độ khác, vụ cháy quán karaoke tại Cầu Giấy, Hà Nội vẫn còn may mắn.
Khi con số thiệt mạng chỉ dừng lại ở ba.
Bởi chỉ vài ngày trước đây, trong vụ cháy tại quán karaoke ở Bình Dương.
Bà Hỏa đã tước đi sinh mạng của

Có thể thấy những vụ cháy tại các quán karaoke luôn thảm khốc.
Bởi cơ bản đây đều là những loại hình nhà đặc thù.
Được chuyển đổi công năng từ nhà ở thành cơ sở kinh doanh.
Phòng hát kín, vật liệu dễ cháy.
Và khi cháy thì với điều kiện thông gió bằng không.
sẽ ngay lập tức gây tụ khói, tụ khí độc là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến chết người.
Mô típ kinh khủng ấy sẽ còn lặp lại.
Nếu như công tác phòng cháy chữa cháy không thật sự được chú trọng.
Và con người không thuộc năm lòng.
Những kỹ năng thoát nạn khi có cháy xảy ra.
Cơ sở kinh doanh có điều kiện là quán karaoke này.
Đã trang bị đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Cũng như các lối thoát nạn bên ngoài.
Bên cạnh đó, nhân viên tại quán cũng được học tập.
Và bồi dưỡng kỹ năng về thoát nạn khi có sự cố xảy ra.
Bọn em là thanh niên cũng hay đi hát karaoke.
Vừa rồi vài vụ cháy karaoke thì bọn em cũng.
Tập những kỹ năng thoát nạn và bảo vệ.
Bản thân cũng như bảo vệ mọi người.
Công tác thoát nạn thì cái điều đầu tiên đó thì là cái phải nói đến là cái.
Ý thức của mỗi người đến sử dụng cái dịch vụ karaoke.
Mọi người thì cần phải, thứ nhất là cần phải tự biết cách.
Tự biết cách thực hiện cái quy trình thoát nạn.
Để làm sao mà có thể thoát nạn một cách đảm bảo.
Các vụ cháy quán karaoke thường gây ra thiệt hại lớn.
Về người và tài sản.
Do loại hình kinh doanh này hoạt động.
Trong điều kiện kín.
Vật liệu trong phòng hát đều dễ bắt lửa.
Các thiết bị thông khí hút khói cũng rất hạn chế.
Bên cạnh đó, nhiều nhà dạng ống được biến đổi công năng.
Thành quán karaoke nên đường thoát hiểm thoát nạn.
Cho các nhà này gần như không hiệu quả.
Đặc biệt khu vực mặt tiền thường sử dụng vật liệu ốp lát chặt.
Nên việc cứu nạn cứu hộ thường gặp khó khăn.
Khi xảy ra cháy ở các quán karaoke.
Thì thường là ở trong các phòng kín.
Và xảy ra cái phản ứng cháy không hoàn toàn.
Dẫn đến nó tỏa ra nhiệt độ và khói khí độc.
Đồng thời với các cái cấu trúc của các quán karaoke kín như vậy.
Thì việc khói khí độc và bức xạ nhiệt.
Nó sẽ không phát ra được, thoát ra được môi trường bên ngoài.
Mà dẫn đến là ngay lập tức nó sẽ tràn vào hành lang cầu thang bộ.
Và dẫn đến là những người ở trong quán karaoke.
Sẽ khó khăn hơn trong việc di chuyển thoát nạn.
Mỗi người cần tự biết bảo vệ mỗi khi đến vui chơi.
Tại những nơi này bằng những phương thức kỹ năng riêng của bản thân.
Đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cũng đưa ra các khuyến cáo.
Đầu tiên cố gắng phải kiểm soát được rằng là.
À, trong cái quán karaoke này có mấy cầu thang thoát nạn.
Và lối cầu thang thoát nạn là ở hướng nào.
Di chuyển kiểm tra xem nếu không may gặp sự cố.
Thì có thể thoát theo hướng nào.
Khi di chuyển thoát nạn.
Việc quan trọng nhất là việc chúng ta phải bảo vệ được cơ quan hô hấp.
Chúng ta thường biết là trong đấy sẽ có cả khăn lạnh.
Hoặc thậm chí chúng ta có thể sử dụng chính quần áo của chúng ta.
Để nhúng vào nước và bảo vệ cơ quan hô hấp.
Chúng ta biết rằng khói nó có xu thế là bay lên.
Cho nên là khi di chuyển thoát nạn.
Thì chúng ta sẽ hạ thấp trọng tâm cơ thể.
Khoảng cách từ mũi và miệng đến mặt đất.
Khoảng từ 80 đến 100 cm.
Sau đó chúng ta sẽ di chuyển men theo tường.
Di chuyển theo đèn chỉ dẫn exit.
Rất nhiều người trong chúng ta có một cái tư duy rằng là.
Thoát nạn, di chuyển vào trong nhà tắm, nhà vệ sinh.
Đấy là một cái sai lầm chết người.
Đối với người dân khi tham gia vui chơi giải trí.
Tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Cần phải tìm hiểu để trang bị cho mình.
Những kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy.
Và kỹ năng xử lý thoát nạn khi có cháy nổ xảy ra.
Mỗi cá nhân được trang bị kiến thức.
Kỹ năng liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Thoát nạn ở quán bar, karaoke.
Cũng như các địa điểm khác.
Không chỉ có thể cứu sống bản thân.
Mà có thể cứu sống những người xung quanh.
Không chỉ hỏa hoạn mưa lũ.
Cũng đang gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản.
để ứng phóng
Ứng phó khắc phục hậu quả của mưa lũ.
Bộ Công an đã có công điện yêu cầu thủ trưởng.
Các đơn vị, công an địa phương tập trung chỉ đạo.
Chủ động triển khai các biện pháp phòng chống.
Bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Trong đó tập trung thực hiện một số nhiệm vụ sau.
một tổ chức thực hiện nghiêm túc công điện số tám trăm linh ba
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về chủ động ứng phó, khắc phục hậu quả mưa lũ.
Chỉ đạo của Ban chỉ đạo quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an.
Và chính quyền địa phương về công tác ứng phó thiên tai.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Chỉ đạo triển khai công tác ứng phó kịp thời, hiệu quả.
Bố trí lực lượng phương tiện.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện.
Để hỗ trợ người dân sơ tán ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Nhất là khu vực bị ngập sâu.
Hoặc có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Bố trí lực lượng hướng dẫn giao thông.
Kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn.
Khu vực nước ngập sâu, nước chảy xiết.
Đảm bảo giao thông thông suốt.
Trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lũ.
Triển khai phương án huy động lực lượng công an địa phương.
Công an xã chính quy và các đơn vị của bộ.
Đứng chân trên địa bàn.
Giúp nhân dân ứng phó bão, mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Ở các vùng xảy ra mưa lũ.
Các đơn vị truyền thông công an nhân dân.
Cần hướng dẫn người dân các biện pháp ứng phó mưa lũ.
Chủ động tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Khi xảy ra mưa lớn, lốc xét, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ.
Giúp đỡ các gia đình bị ảnh hưởng, thiệt hại bởi mưa lũ.
Nhất là những hộ nghèo, khó khăn, gia đình có người bị nạn.
Huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, khôi phục sản xuất sau lũ. 4.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe.
Cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Kịp thời thông tin về tình hình và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số.
Sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự.
Chiếc ô tô mới chuyển từ nhà máy sản xuất về đang lưu thông đến cửa hàng.
Thì xảy ra va chạm mạnh với xe máy chở ba thiếu niên.
Khiến cho hai nạn nhân tử vong.
Đó là vụ việc xảy ra vào trưa ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Gia Lai.
cụ thể chiếc xe ô tô con
Cụ thể, chiếc xe ô tô con.
Mới chuyển từ nhà máy về chưa có biển số.
Do Trương Văn Trung chú tỉnh Hà Tĩnh điều khiển về cửa hàng.
Khi đến ngã ba Lê Duẩn Nguyễn Tuân, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đã xảy ra va chạm với xe máy do Sco Dương.
Sinh năm 2009 điều khiển chở sau hai em trai đang rẽ sang đường.
Vụ va chạm đã làm cả ba người ngồi trên xe máy bị thương nặng.
Đến 17 giờ cùng ngày, hai nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Bước đầu xác định Trương Văn Trung điều khiển xe ô tô không chú ý quan sát.
Không giảm tốc độ khi qua nơi đường bộ giao nhau.
Cơ Do Dương chưa đủ tuổi điều khiển xe máy tham gia giao thông.
Chuyển hướng không nhường đường cho xe đi ngược chiều.
Liên quan đến vụ dùng súng uy hiếp nhân viên cửa hàng tiện lợi cướp tiền.
Công an quận 12 tp hcm đang tạm giữ Bùi Đức Thắng quê ở Thanh Hóa.
Để lấy lời khai điều tra về hành vi cướp tài sản.
Sáng ngày 11 tháng 9, Công an phường Trung Mỹ Tây, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận tin trình báo về vụ cướp tài sản xảy ra.
Tại cửa hàng tiện lợi Winmart.
Tại khu phố 6 phường Trung Mỹ Tây.
Theo trình báo vào sáng cùng ngày.
Khi anh Nguyễn Phát Đạt là nhân viên siêu thị.
Đang làm việc tại quầy tính tiền.
Thì có một thanh niên không rõ mặt.
Điều khiển xe máy đến cửa hàng.
Trên tay cầm một khẩu súng.
Dạng súng săn không có báng súng.
Uy hiếp anh Đạt yêu cầu đưa tiền.
Sau khi lấy được 3,2 triệu đồng.
Đối tượng nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Tối cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được.
Bùi Đức Thắng tại phòng trọ.
Ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua.
Thì lại tiếp tục xảy ra một vụ cháy quán karaoke.
Tại huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai.
Sau hơn một giờ đồng hồ triển khai lực lượng.
Tới hiện trường và nỗ lực dập lửa.
Thì đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Dù không gây thương vong về người.
Nhưng vụ việc tiếp tục là một hồi chuông cảnh báo.
Cho thấy rằng hiểm họa cháy nổ.
Thì đã vượt qua ngưỡng báo động.
Và giờ đây thì không chỉ dừng lại.
Ở mức cảnh báo mà cơ quan chức năng.
Cũng như toàn xã hội cần có những biện pháp cứng rắn hơn.
Khoảng 18 giờ, ngọn lửa bùng lên.
Từ cơ sở karaoke Yến Nhi.
Sau đó lửa lan sang nhiều phòng của cơ sở trên.
Thời điểm này, người dân gần khu vực trên.
Đã dùng các vật dụng tại chỗ để chữa cháy.
Nhưng bất thành vì lối lên các tầng của quán karaoke nhỏ.
Trong khi ngọn lửa cháy bên trong rất lớn.
Và khói tỏa xuống các tầng dưới mù mịt.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Đồng Nai, công an thành phố Biên Hòa và.
Công an huyện Trảng Bom đã điều động hàng chục xe chữa cháy.
Chuyên dụng cùng cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa.
Lực lượng cứu hộ cứu nạn phải đục tường.
Hai bên hông quán để tiếp cận vào bên trong.
Khi đến đám cháy thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Nhanh chóng triển khai các đội hình chữa cháy.
Bằng tổ chức cho cán bộ chiến sĩ.
Đeo cái mặt nạ, bình khí độc, khí tài.
Di chuyển lăn vòi lên đường cột thang bộ.
Để tiếp cận cái khu vực phòng bị cháy.
Ở cái lầu 3. Lầu 3.
Và đồng thời là tiến hành một mũi tấn công.
Leo lên cái mái nhà kế bên.
Của cái karaoke.
Để triển khai búa.
Và các thiết bị phá dỡ để đục tường cái phòng xảy ra cháy.
Đồng thời để tổ chức thoát khói.
Và phun nước vào bên trong.
Và đồng thời trong quá trình chữa cháy.
Thì các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Đồng thời đeo các bình mặt nạ dưỡng khí.
Thiết bị bảo hộ an toàn.
Và tổ chức.
Tất cả các phòng hát karaoke.
Ở các tầng khác nhau.

Chức tìm kiếm liên tục.
Và đến một thời điểm, đến thời điểm.
Kết luận là không có người mắc kẹt trong đám cháy.
Đến 19.
Giờ thì vụ cháy được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng công an.
Đã tiến hành phong tỏa hiện trường.
Để khám nghiệm điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Bước đầu xác định không có thiệt hại về người.
nhưng đã thiêu rụi nhiều phòng hát karaoke.
Cùng nhiều tài sản bên trong.
Nguyên nhân ban đầu được nhận định có thể do chập điện.
Còn về vụ cháy nhà dân.
Tại xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành.
Làm ba người trong một gia đình thương vong.
Công an tỉnh Bình Phước.
Đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo cháy.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường để tổ chức chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Mươi phút sau, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Không để xảy ra cháy lan ra xung quanh.
Vụ cháy đã khiến bé gái 7 tuổi tử vong.
Hai người lớn còn lại đang được cấp cứu.
Tại bệnh viện.
Theo thông tin từ báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đội kiểm soát phòng chống ma túy.
Cục Hải quan tp hcm.
Mới đây đã xuất hiện một loại ma túy mới.
Nhập khẩu trái phép qua đường hàng không.
Đã bị cơ quan hải quan phát hiện ngăn chặn kịp thời.
Trước đó qua kiểm tra hàng hóa.
Nhập khẩu Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát hiện thu giữ 720 gram ma túy.
Loại mới gồm hợp chất ma túy tổng hợp.
Dạng bột pha trộn đóng thành gói nước trái cây.
Có tên là.
Crispy Fruit nước nho.
Trọng lượng 7 gram một gói.
Loại ma túy này hòa tan được vào nước như nước giải khát.
Khi uống sẽ gây ảo giác mạnh.
Loạn thần và có thể đe dọa đến tính mạng.
Nếu sử dụng quá nhiều.
Loại ma túy này mới được các đối tượng gọi là nước vui.
Và được đóng thành từng gói bột nhỏ.
Với bao bì có hình ảnh màu sắc bắt mắt.
Muốn có tiền để bắt đầu công việc.
Nhưng đối tượng lại lựa chọn cách là.
Trộm cắp tài sản của người khác.
Đinh Văn Đoàn, chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Vừa bị công an huyện Bảo Thắng bắt giữ.
Tại cơ quan công an.
Đoàn khai nhận do muốn mở cơ sở chăm sóc.
Sửa chữa ô tô.
Nhưng không có tiền.
Nên Đoàn đã nảy sinh ý định đi trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 27 tháng 12 năm 2021.
Đoàn từ phường Bình Minh thành phố Lào Cai.
Điều khiển xe máy xuống khu vực.
Trường mầm non thuộc xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Phát hiện một người phụ nữ để ví trong cốp xe.
Nhưng quên khóa.
Đoàn đã thực hiện hành vi.
Bên trong ví có 125 triệu đồng.
Nhiều thẻ cào của nhà mạng Viettel.
Trị giá hơn 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ khác.
Đối tượng sau đó bỏ trốn xuống thành phố Yên Bái.
Và đến ngày chín tháng 9.
Bị lực lượng công an bắt giữ.
Cục Cảnh sát Giao thông vừa có chỉ đạo.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Tăng cường ra soát kiểm tra.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Liên quan đến sử dụng biển số xe.
Chủ động phối hợp kiểm tra quản lý chặt chẽ.
Quy trình sản xuất cấp biển số xe.
Thông qua các hoạt động nghiệp vụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ đối chiếu.
Với cơ sở dữ liệu xử lý vi phạm.
Hệ thống giám sát trật tự an toàn giao thông.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và phối hợp với các đơn vị thu phí.
Để phát hiện các trường hợp phương tiện gắn biển số.
Không đúng với giấy đăng ký xe.
Các trường hợp sơn, dán thêm.
Làm thay đổi chữ số, gắn thêm thiết bị.
Đổi biển số xe, gắn biển số.
Bị bẻ cong, bị che lấp, bị hỏng.
Khi phát hiện các trường hợp vi phạm trên.
Cảnh sát giao thông chủ động điều tra xác minh.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, dù lực lượng chức năng đã tuyên truyền.
Và tăng cường xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Đối với các tài xế.
Tuy nhiên, vẫn còn đó các trường hợp cố tình vi phạm.
Dẫn đến các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đặc biệt là trong số đó có những tài xế.
Là cán bộ công chức viên chức.
Trước tình trạng này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh.
Đã yêu cầu các địa phương.
Ngoài việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Thì cần phải thực hiện biện pháp.
Gửi thông báo về cơ quan quản lý.
Chỉ đạo thì đã rõ.
Chính vì vậy mà lực lượng chức năng cần triển khai.
Và thực hiện một cách công khai minh bạch.
Nhằm gian đe những người vi phạm.
Nhiều trường hợp vi phạm giao thông.
Về lỗi nồng độ cồn.
Được lực lượng chức năng phát hiện và xử lý.
Đầu tiên là chúng tôi rất là cảm ơn.
Cái sự chấp hành của anh.
Về sự yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Về nồng độ cồn.
Và qua quá trình kiểm tra thì.
Nồng độ cồn trong hơi thở của anh.
Trên một lít khí thở.
Và cái mức phạt hành vi vi phạm này.
Của anh là chúng tôi tiến hành.
Lập biên bản và tạm giữ phương tiện.
7 ngày sau anh mang giấy tờ lên mà lấy xe về.
Bên cạnh những trường hợp chấp hành.
Vẫn còn một số tài xế.
Cố tình chây ý, bất hợp tác.
Tuy nhiên, tổ công tác cương quyết.
sử lý theo đúng quy định

không không không cắn ông cắn ông thế
đúng mà đúng không
Không không không cắn ống, đừng cắn ống thế. Được chưa?
Vừa rồi rất nhiều vụ tai nạn.
Thương tâm, rất là đau lòng.
Mà nguyên nhân chính là do người điều khiển.
Phương tiện sử dụng cồn, sử dụng bia khi tham gia giao thông.
Thì Bộ Công an đã tăng cường quyết liệt.
Xử lý nghiêm các trường hợp.
Mà điều khiển xe.
Tham gia giao thông.
Mà có sổ lộ.
Độ cồn.
Đối với các trường hợp mà.
Cán bộ công chức nhà nước.
Nếu mà vi phạm nồng độ cồn chúng tôi sẽ gửi.
Thông báo về cơ quan sở tại.
Điều khiển xe ô tô.
Khi đã sử dụng rượu bia.
Gây tai nạn giao thông khiến ba người tử vong.
Công an thành phố Bắc Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam tài xế Nguyễn Đức Thịnh.
Là cán bộ ban quản lý.
Bảo trì đường bộ Bắc Giang.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Giang.
Để điều tra xử lý.
Vì liên quan đến vụ tai nạn.
Mới đây, vào tối ngày 7 tháng 9.
Tài xế Trịnh Văn Phương.
Sinh năm 1981.
Quê quán tại phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Là giảng viên một trường đại học.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Điều khiển xe ô tô gây tai nạn liên hoàn.
Trên địa bàn phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Kết quả đo nồng độ cồn của lái xe.
Ở mức 0,897 mg.
Trên một lít khí thở.
Cao gấp hơn 2 lần.
Mức kịch khung theo quy định.
Vụ việc đã được công an quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội xử lý.
Vi phạm đã rõ.
Tuy nhiên, điều người dân mong chờ.
Chính là việc cơ quan chức năng công khai rõ.
Thông tin cơ quan, nơi làm việc của lái xe.
Vi phạm thay vì chỉ đưa một cách.
Chung chung không cụ thể.
Những vụ tai nạn có thể trôi qua.
Theo thời gian. Tuy nhiên.
Hậu quả của nó mang lại luôn hiện hữu.
Lái xe vi phạm.
Bị xử lý theo quy định pháp luật.
Là điều tất yếu.
Theo luật sư, đối với trường hợp.
Người vi phạm là cán bộ, công viên chức.
Lực lượng chức năng cần công khai danh tính.
Cơ quan làm việc.
Và cơ quan chủ quản của người vi phạm.
Cần phải có hình thức kỷ luật.
Theo quy định của từng đơn vị.
Khi mà sử dụng rượu bia thì.
Vẫn tiếp tục lái xe để mà gây ra tai nạn.
Điều này gây ra cái sự bức xúc.
Trong cái dư luận xã hội.
Trong đó là không ít là những cán bộ.
Công chức viên chức.
Có những hành vi vi phạm để làm gương.
Cho người khác.
Thì tôi thấy rằng cái việc mà.
Cần phải có sự xử lý.
Của các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là đối với những cơ quan.
Mà là đang quản lý công chức viên chức đó.
Thì rất là cần thiết.
Cái việc này nó sẽ mang cái tính là răn đe.
Và phòng ngừa.
Những hành vi mà tiếp tục xảy ra.
Những ma men.
Điều khiển phương tiện không được phát hiện.
Và xử lý kịp thời.
Sẽ đem lại nhiều hệ lụy đáng tiếc.
Thực tế đã cho thấy.
Những vụ tai nạn do.
Xe sử dụng rượu bia gây ra.
Để lại hậu quả vô cùng đau xót.
Đã không ít người vô tội.
Phải bỏ mạng.
Hoặc bị suy giảm sức khỏe nghiêm trọng.
Ngoài việc xử lý theo quy định của pháp luật.
Hành vi này cần được lên án.
Chức cộng đồng.
Nhằm răn đe và tránh sự bao che.